Hôm nay 13 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang phối hợp với công an quận Tân Phú điều tra xác minh vụ nam thanh niên nghi là dùng súng dọa nhiều người.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 6, một đoạn clip gần một phút ghi lại cảnh nam thanh niên nghi dùng súng dọa nhiều người được đăng tải trên mạng xã hội.
Người đăng tải clip cho biết sự việc diễn ra ở phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn clip thể hiện nam thanh niên chở cô gái đi trên xe máy lưu thông trên đường.
Sau đó một đôi nam nữ đi xe máy vượt lên cự cãi với nam thanh niên.
Người này đi vào lề đường rồi bước xuống xe rút trong người ra vật giống súng nhắm vào đôi nam nữ.
Thế vậy đôi nam nữ vứt xe bỏ chạy theo hai hướng.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp cùng với công an địa phương điều tra làm rõ vụ việc.